Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại buổi tiếp xúc, vấn đề được cử tri cả nước quan tâm cũng như cử tri huyện Văn Yên quan tâm là vấn đề luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cho biết, từ thế kỷ trước, nước ta đã có chủ trương xây dựng đặc khu kinh tế.
Đây là cách để thu hút đầu tư nước ngoài, thí điểm các cơ chế mới để mở rộng phát triển kinh tế, làm giàu cho đất nước. Để phân định rõ giữa an ninh mạng bảo trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
Vấn đề đặc khu được thực hiện theo hiến pháp, nghị quyết của Đảng, được tổ chức nghiên cứu kỹ và có các quy định chặt chẽ.
Tuy nhiên, đây là vấn đề khó, nhạy cảm và hệ trọng nên Quốc hội đã quyết định dừng lại để xem xét, nghiên cứu kỹ hơn, chắc hơn nhằm phát triển kinh tế, giữ vững chủ quyền đất nước.
Đồng chí mong muốn cử tri bình tĩnh, tỉnh táo, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, không để lòng yêu nước bị lợi dụng, không nghe phần tử xấu lôi kéo kích động vi phạm pháp luật.
Về các kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu tỉnh Yên Bái đã ghi nhận và giao cho các cơ quan chức năng xem xét giải quyết theo thẩm quyền.